Hội nghị đã tập trung thảo luận về phương hướng tìm kiếm và mở thị trường mới cho hàng hóa, dịch vụ và lao động Việt Nam.
Tích cực thu hút các nguồn lực quốc tế phục vụ phát triển. Các bộ ngành địa phương triển khai xúc tiến kinh tế đối ngoại.
Làm sao phải có hiệu quả và nâng cao chất lượng.
Bên cạnh đó cũng cần hỗ trợ cộng đồng người Việt Nam ở nước ngoài hội nhập thành công vào xã hội sở tại.
Đồng thời tăng cường đầu tư và kiều hối, đóng góp cho sự phát triển của đất nước.
Trong bối cảnh thế giới có nhiều biến động lớn, phức tạp và hết sức khó lường.
Bộ Ngoại giao đã kịp thời cung cấp nhiều báo cáo có giá trị, giúp chính phủ có những quyết sách kịp thời trong điều hành kinh tế xã hội.
Sáng nay tại Hà Nội, Ban Thường trực Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã tổ chức buổi tọa đàm.
Vai trò của Mặt trận Tổ quốc Việt Nam trong vận động và giám sát xây dựng nông thôn mới, thực trạng và giải pháp.
Dự hội nghị có đồng chí Nguyễn Văn Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Kinh tế Trung ương.
Trưởng ban chỉ đạo tổng kết 10 năm thực hiện nghị quyết Trung ương 7 khóa 10 về nông nghiệp, nông dân, nông thôn.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Tại hội nghị, các đại biểu đã tập trung phân tích làm rõ những giải pháp cụ thể để nâng cao chất lượng hiệu quả xây dựng nông thôn mới.
Qua đó giúp cho Mặt trận Tổ quốc Việt Nam các cấp phối hợp với chính quyền và các tổ chức thành viên.
Để từ đó đề ra giải pháp đột phá trong tuyên truyền, vận động, giám sát xây dựng nông thôn mới.
Góp phần thực hiện có hiệu quả nghị quyết Trung ương 7 khóa 10 về nông nghiệp, nông dân, nông thôn phù hợp với giai đoạn mới.
Phát biểu kết luận hội nghị, đồng chí Nguyễn Văn Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng Ban Kinh tế Trung ương nhấn mạnh.
Trong thời gian tới, cần quán triệt rõ xây dựng nông thôn mới là một quá trình lâu dài, không được chủ quan, nóng vội, chạy theo thành tích.
Nhưng cũng cần hết sức quyết liệt, vừa làm vừa rút kinh nghiệm hoàn thiện.
Phải nhận thức được những thay đổi về bối cảnh và yêu cầu của công cuộc xây dựng nông thôn mới trong tình hình hiện nay.
Làm tốt công tác tuyên truyền, xác định những việc nổi cộm, bức xúc của người dân để tập trung giải quyết hiệu quả.
Hôm nay, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Thành phố Hồ Chí Minh đã cùng với Sở.
Giáo dục và Đào tạo thành phố tổ chức hội nghị chuyên đề về công tác chuẩn bị cho năm học mới.
2018-2019. Trong năm học mới, thành phố sẽ có khoảng 1,7 triệu học sinh từ bậc học mầm non đến trung học phổ thông theo học với 2.260 trường.
Thực hiện chủ trương của Ủy ban Nhân dân thành phố, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc các cấp đã cùng với các ban ngành tuyên truyền vận động nhân dân.
Thực hiện tốt công tác xã hội hóa về giáo dục.
Năm học mới, toàn thành phố sẽ đưa thêm 900 phòng học mới và sửa chữa trên 500 phòng học.
Thay thế trên nền trường lớp cũ với số tiền gần 2.500 tỷ đồng từ nguồn ngân sách, nguồn xã hội hóa và nguồn đóng góp của người dân.
Ngoài ra, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc thành phố còn chỉ đạo Ủy ban Mặt trận Tổ quốc các quận huyện phối hợp với ngành giáo dục kiểm tra lại công tác chuẩn bị năm học mới.
Trong đó chú trọng về công tác phổ cập giáo dục mầm non, tuyển sinh đầu cấp, tuyển dụng đội ngũ giáo viên, vân vân.
Tuy vậy, do dân cư gia tăng nhanh nên mạng lưới trường lớp ở một số quận huyện dù đã có được đầu tư, sửa chữa nhưng còn gặp nhiều khó khăn.
Sau đây là thông tin về cơn bão số 4.
Hồi 19 h ngày 15 tháng 8, vị trí tâm bão ở vào khoảng 20,9 độ Vĩ Bắc, 110,7 độ Kinh Đông, trên vùng biển phía Tây Nam tỉnh Quảng Đông, Trung Quốc, cách Móng Cái 320 km, cách Thái Bình 450 km, cách Vinh 580 km.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 9, giật cấp 11.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Nam, mỗi giờ đi được khoảng 10 km.
Như vậy, trong sáng ngày 16 tháng 8, bão số 4 sẽ đi vào vịnh Bắc Bộ.
Đến 19 h ngày 16 tháng 8, vị trí tâm bão ở khoảng 20,4 độ Vĩ Bắc, 108,5 độ Kinh Đông, trên khu vực Vịnh Bắc Bộ, cách Móng Cái 170 km, cách Thái Bình 230 km, cách Vinh 350 km.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 9, 75 đến 90 km một giờ, giật cấp 11.
Phạm vi gió mạnh cấp 6, giật cấp 8, khoảng 110 km tính từ tâm bão.
Do ảnh hưởng của bão, khu vực Bắc Biển Đông có gió mạnh cấp 6, phía Tây Bắc khu vực Bắc Biển Đông có mưa bão, gió mạnh cấp 7.
Vùng gần tâm bão đi qua mạnh cấp 8, giật cấp 11, biển động mạnh.
Từ sáng sớm ngày 16 tháng 8, ở phía đông Vịnh Bắc Bộ có mưa bão, gió mạnh dần lên cấp 6, cấp 7.
Vùng gần tâm bão đi qua cấp 8, cấp 9, giật cấp 11, biển động rất mạnh.
Thưa quý vị và các bạn, sau thông tin về vụ việc nhiều lái xe cứu thương tỉnh lẻ đón bệnh nhân ở Bệnh viện Quân y 103, quận Hà Đông, Hà Nội.
Bị một nhóm người bảo kê hành hung vì không chịu nộp tiền làm luật đã và đang gây ra nhiều luồng ý kiến và sự bức xúc trong dư luận.
Chiều nay, lãnh đạo Bệnh viện Quân y 103 đã thông tin cụ thể về vụ việc này.
Tại buổi họp báo, lãnh đạo Bệnh viện Quân y 103 đã xác nhận vụ việc, đồng thời thừa nhận sự thiếu trách nhiệm trong vấn đề đảm bảo an ninh trật tự tại bệnh viện.
Dẫn tới sự lộng hành của một nhóm đối tượng bảo kê làm luật với những xe cứu thương tại cổng bệnh viện và nhận lỗi đã làm ảnh hưởng nghiêm trọng đến tâm lý của nhiều bệnh nhân.
Người nhà và những người có liên quan khác. Bệnh viện cũng khẳng định không tiếp tay cho bất kỳ nhóm đối tượng bảo kê xe cứu thương nào.
Bệnh viện khẳng định là cũng không có bất cứ một thỏa thuận nào giữa một cá nhân hay tổ chức của bệnh viện với bất cứ một cá nhân hay tổ chức ở bên ngoài nào về sự đảm bảo bảo kê.
Hay là như thông tin mà đối tượng nói là đối tượng phải mất 100 triệu để thuê bến bãi.
Thì bệnh viện xin khẳng định là tất cả các cá nhân và các tập thể trực thuộc bệnh viện không có bất cứ một giao dịch hay thỏa thuận nào có liên quan với việc cho thuê bến bãi như đối tượng đã nói.
Liên quan đến nhóm đối tượng côn đồ bảo kê tại bệnh viện, đại diện Bệnh viện Quân y 103 cũng cho biết hiện đang phối hợp với các lực lượng chức năng vào cuộc điều tra xác minh vụ việc.
Thông tin được do cơ quan công an cung cấp.
Đối tượng này.
Là Ngô Duy Hợp, sinh năm 1981, thường trú tại số 22 phố Tân Sa, tổ 10, phường Phúc La, quận Hà Đông, thành phố Hà Nội.
Phòng PA83 Công an thành phố Hà Nội, quận Hà Đông và Công an phường Phúc La thì cũng đã tổ chức truy tìm cũng như là đi đến các nơi để tìm gặp và làm rõ hành vi vi phạm của đối tượng.
Khẳng định thời gian tới sẽ tăng cường công tác bảo vệ, bảo đảm an ninh tại bệnh viện.
Và cho chấn chỉnh lại công tác này để người dân, người bệnh yên tâm khi đến thăm khám tại bệnh viện.
Thưa quý vị và các bạn, Trung tâm Giám định Thanh toán Bảo hiểm Y tế, Bảo hiểm xã hội Việt Nam cho biết.
Trong 6 tháng đầu năm, nhiều bệnh viện đã kê khống hàng trăm ca phẫu thuật ruột thừa để rút quỹ.
Trong đó có 86 trường hợp của Bệnh viện Đa khoa huyện Krong Pak, tỉnh Đắk Lắk.
Tuy nhiên, lãnh đạo bệnh viện này đã khẳng định không có việc kê khai khống để trục lợi bảo hiểm y tế.
Trao đổi với phóng viên về kết luận kiểm tra 86 trên 86 số bệnh án không phải là viêm phúc mạc ruột thừa.
Của cơ quan bảo hiểm xã hội đối với Bệnh viện Đa khoa huyện Crong Park, tỉnh Đắk Lắk.
Ông Bùi Khắc Hùng, giám đốc Bệnh viện Đa khoa huyện khẳng định tất cả hồ sơ này là hồ sơ thật.
Và đều được điều trị ruột thừa từ tháng 1 đến tháng 5 năm 2000.
Tuy nhiên, trong quá trình.
Điều trị và làm thủ tục thanh toán bảo hiểm y tế đã có những sai sót làm sai lệch kết quả chẩn đoán ban đầu.
Trong 86 hồ sơ có 46 hồ sơ là chẩn đoán, điều trị, chỉ định mổ nội soi ruột thừa là hoàn toàn chính xác.
Nhưng khâu cuối cùng tức là lích máy để thanh toán là kế toán làm sai.
Còn lại 40 hồ sơ là trong quá trình khám điều trị chẩn đoán thì các bác sĩ chưa tuân thủ đúng cái phác đồ.
Của bệnh viện.
Tức là đã chẩn đoán nó từ cái viêm ruột thừa thành viêm phúc mạc ruột thừa.
Ngay sau khi có báo cáo của Bảo hiểm xã hội huyện Crong Park, Bảo hiểm xã hội tỉnh Đắk Lắk đã phối hợp với Sở Y tế tỉnh Đắk Lắk.
Tiến hành kiểm tra toàn bộ số hồ sơ trên, xác nhận có những sai sót và đã có hướng xử lý cho những trường hợp này.
Sở Y tế cũng đã có những cái chỉ đạo, có những cái văn bản để quán triệt.
Bên cạnh đó thì cũng có một cái.
Một bên bảo hiểm y tế cũng đã cử mỗi bệnh viện như vậy là một cán bộ thường trực.
Luôn theo dõi, giám sát tất cả hồ sơ đó.
Thì khi mà có vấn đề xảy ra thì Sở Y tế cũng phối hợp với bảo hiểm y tế để làm cho nó rõ ràng.
Qua kiểm tra thì xác nhận là 86 trường hợp đều là viêm ruột thừa đơn thuần.
Không phải là viêm phúc mạc ruột thừa.
Thì Bảo hiểm xã hội huyện và bệnh viện cũng đã làm một cái biên bản thống nhất.
Và sẽ từ chối thanh toán toàn bộ cái phần chênh lệch giữa cái phẫu thuật của viêm ruột thừa.
Và phẫu thuật nội soi viêm phúc mạc do ruột thừa vỡ.
Trước đó, Bảo hiểm xã hội Việt Nam cho biết, qua giám định thanh toán chi phí khám chữa bệnh.
Bảo hiểm y tế 6 tháng đầu năm 2018 đã phát hiện có hiện tượng đề nghị thanh toán dịch vụ kỹ thuật.
Phẫu thuật viêm phúc mạc ruột thừa cao bất thường tại nhiều bệnh viện.
Ở nhiều tỉnh thành phố trên cả nước.
Chiều ngày 15 tháng 8, tàu cá Bình Định mang số hiệu BD 96768 TS đã đưa 4 thuyền viên gặp nạn.
Trên vùng biển Trường Sa, cập cảng Mũi Tấn, thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định an toàn.
Các thuyền viên đã được Bộ đội Biên phòng tỉnh Bình Định tiếp nhận kiểm tra, chăm sóc sức khỏe.
Hiện tình trạng sức khỏe của các thuyền viên đã ổn định.
Theo thông tin ban đầu, tàu cá BD 96768 TS.
Hành nghề câu cá ngừ đại dương tại vùng biển quần đảo Trường Sa.
Gồm 10 thuyền viên do ông Lý Văn Sang làm chủ tàu kiêm thuyền trưởng.
Khi đang hành nghề trên biển thì một bộ phận trên tàu bị gãy, rơi xuống.
Làm cho thuyền viên Phạm Văn Trà bị thương nặng ở phần đầu và tay trái, có biểu hiện mê man nói sảng.
Sau đó tàu cá đã đưa nạn nhân vào đảo Sơn Ca thuộc quần đảo Trường Sa để sơ cứu.
Khi vết thương ổn định, tàu cá đưa thuyền viên Trà vào đất liền để điều trị.
Trong chuyến đi này, lãnh đạo đảo Sơn Ca cũng đã bàn giao ba thuyền viên gặp nạn.
Từ tàu cá BD 95642 TS cho tàu cá BD 96768 TS đưa vào bờ.
Trước đó, tàu cá BD 95642 TS với ba thuyền viên đã bị chìm ngày 11 tháng 8.
Tại tọa độ 10,33 độ Bắc, 114,30 độ Đông do sóng to gió lớn.
Chuyển đến với những thông tin quốc tế, ngày 15 tháng 8, Israel mở lại cửa khẩu hàng hóa duy nhất.
Với dải Gaza, kèm theo điều kiện trạng thái yên bình phải được duy trì tại khu vực biên giới.
Cửa khẩu biên giới duy nhất Kerem Shalom của Israel nối với dải Gaza đã được mở cửa.
Vào lúc 9 giờ sáng ngày 15 tháng 8 theo giờ địa phương.
Cùng với đó, phạm vi đánh bắt hải sản của người dân Gaza cũng sẽ được tăng lên 9 dặm kể từ bờ.
Tức khoảng 14 km.
Theo các nguồn tin khu vực, hiện Ai Cập đang đứng ra làm trung gian cho giới chức Israel và Palestine.
Đàm phán về một thỏa thuận ngừng bắn lâu dài nhằm hạ nhiệt căng thẳng tại dải Gaza kể từ cuối tháng 3 đến nay.
Trước đó, ngày 9 tháng 7 vừa qua, Israel quyết định đóng cửa khẩu biên giới Kerem Shalom.
Trong một động thái trừng phạt người dân Gaza thả bóng bay và diều gây cháy sang lãnh thổ nước này.
Cửa khẩu này sau đó được mở lại chỉ cho các mặt hàng lương thực và y tế vào Gaza.
Mà không cho phép hàng hóa thương mại cũng như khí đốt và nhiên liệu vào khu vực có 2 triệu dân sinh sống này.
Ngày 15 tháng 8, Bộ Ngoại giao Hàn Quốc đã bày tỏ rất lấy làm tiếc về việc Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe.
Đã gửi đồ lễ tới đền Yasukuni, vốn bị xem là một biểu tượng của chủ nghĩa quân Việt Nhật trong quá khứ.
Tuyên bố của Bộ Ngoại giao Hàn Quốc kêu gọi các chính trị gia Nhật Bản.
Có thái độ chân thành suy ngẫm và hối lỗi về lịch sử quá khứ.
Tuyên bố nêu rõ nếu phía Nhật Bản thể hiện thái độ như vậy, quan hệ giữa Hàn Quốc và Nhật Bản sẽ tiến triển hướng tới tương lai.
Và Nhật Bản có thể khôi phục lòng tin từ các quốc gia láng giềng.
Trước đó cùng ngày, Thủ tướng Abe đã gửi đồ lễ tới đền Yasukuni nhân dịp Nhật Bản kỷ niệm kết thúc chiến tranh thế giới thứ hai.
Trong khi một số chính trị gia Nhật Bản đã thăm ngôi đền này ở thủ đô Tokyo.
Đền Yasukuni ở Tokyo thờ hơn 2,5 triệu người Nhật Bản thiệt mạng trong chiến tranh thế giới thứ hai.
Trong đó có các tội phạm chiến tranh hạng A. Hàn Quốc và các nước láng giềng khác của Nhật Bản coi đền Yasukuni là biểu tượng của chủ nghĩa quân phiệt Nhật thế kỷ 20.
Và luôn lên tiếng phản đối gay gắt việc các quan chức Nhật Bản viếng đền này.
Thủ tướng Ấn Độ Narendra Modi cho biết Ấn Độ sẽ thực hiện sứ mệnh không gian có người lái vào năm 2022.
Nhân dịp kỷ niệm 72 năm ngày độc lập của Ấn Độ, Thủ tướng Modi ngày.
Cho biết nước này sẽ phóng tàu vũ trụ có người lái vào năm 2022.
Song nếu có thể sẽ thực hiện sứ mệnh này trước thời điểm dự kiến.
Theo đó, Ấn Độ sẽ trở thành quốc gia thứ tư trên thế giới có thể phóng tàu có người lái của chính nước mình lên vũ trụ.
Sau Nga, Mỹ và Trung Quốc.
Trong thập kỷ qua, Ấn Độ đã đầu tư mạnh vào lĩnh vực không gian.
Tổ chức nghiên cứu vũ trụ Ấn Độ hồi tuần trước cho biết.
Nước này sẽ phóng tàu không người lái Chandrayaan 2 lên mặt trăng vào tháng 1 năm 2019.
Tàu Chandrayaan 2 sẽ đưa một xe tự hành lên mặt trăng để thu thập dữ liệu.
Do một số thay đổi về thiết kế, kế hoạch phóng tàu không người lái này đã phải lùi lại một năm.